Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam cho biết là trước tình hình dịch COVID-19.
Ngày càng diễn biến phức tạp, để làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Thì từ ngày mười tháng 3, Hội An tạm ngưng đón khách ra tham quan du lịch tại Cù Lao Chàm.
Theo đó, mọi hoạt động giao thông vận chuyển hàng hóa và đi lại của nhân dân ở đảo Cù Lao Chàm.
Vẫn được thực hiện bình thường. Tuy nhiên, khuyến cáo nhân dân không nên vào đất liền nếu không có việc cần thiết.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch, lãnh đạo tỉnh Quảng Nam giao các đơn vị liên quan.
Bộ đội biên phòng, Sở Y tế bố trí lực lượng tại bến thuyền Cửa Đại quản lý chặt người ra đảo.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Nam cũng đã có giải pháp bảo đảm nguồn lương thực cho nhân dân thành phố.
Trong công tác phòng chống dịch, đặc biệt thực hiện nghiêm túc các hướng dẫn và quy định của Bộ Y tế về phòng chống dịch COVID-19.